Ban nhân dân tỉnh Trà Vinh đã tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc công nhận thị xã Duyên Hải đã hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới năm 2018.
Sau 8 năm triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, toàn bộ 5 trên 5 xã thuộc thị xã Duyên Hải được tỉnh công nhận đạt xã nông thôn mới.
Phát huy những kết quả đã đạt được trong những năm qua, Đảng bộ thị xã Duyên Hải đề ra một số mục tiêu đến năm 2020.
Các xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao, có từ 1 đến 2 xã đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu, đầu tư hoàn thiện khu nuôi tôm công nghiệp 800 ha cánh đồng đon, khu nuôi tôm công nghệ cao.
Mỗi xã có một hợp tác xã nuôi trồng thủy sản công nghệ cao, toàn thị xã có 2 hợp tác xã nông nghiệp công nghệ cao trong lĩnh vực rau màu, hình thành chuỗi giá trị dịch vụ trong phát triển du lịch và đưa thị xã trở thành một trong những trung tâm du lịch của khu vực đồng bằng sông Cửu Long và thu nhập vùng nông thôn của thị xã đạt trên 52 triệu đồng một người một năm.